Thưa quý vị, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An cho biết.
Đang thụ lý điều tra hai đối tượng là Huỳnh Hùng Thái và Lê Trường Hận.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Hưng về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 10, anh Trần Thái Hòa và anh Phạm Trí Dũng cùng chú tỉnh Long An.
Đang điều khiển xe máy thì bị một xe máy khác đuổi theo phía sau rồi chặn lại.
Hai đối tượng lạ mặt tự xưng là công an kiểm tra và yêu cầu đi về đồn.
Tuy nhiên, hai đối tượng lạ mặt chở anh Dũng và anh Hòa đến đoạn đường vắng thì dừng lại.
Một đối tượng cầm roi điện chích, đánh và yêu cầu anh Dũng, anh Hòa đưa điện thoại, nhẫn vàng.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Vĩnh Hưng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt được hai đối tượng trên là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an huyện Vĩnh Hưng tạm giữ một xe máy, một con dao tự chế, hai điện thoại di động.
Ba nhẫn vàng, tổng giá trị thiệt hại khoảng 10 triệu đồng.